Đại hội thi đua yêu nước toàn quốc lần thứ 10 sẽ diễn ra trọng thể tại thủ đô Hà Nội.
Với chủ đề Đoàn kết sáng tạo thi đua xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đại hội tiếp tục khơi dậy sức mạnh to lớn của khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Tạo động lực mới thực hiện thắng lợi nhiệm vụ phát triển kinh tế, văn hóa xã hội, quốc phòng an ninh của đất nước.
Và nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Đồng thời phát động phong trào thi đua trên mọi lĩnh vực của đời sống xã hội.
Tiếp tục đẩy mạnh 4 phong trào thi đua trọng tâm do Thủ tướng Chính phủ phát động.
Cả nước chung sức xây dựng nông thôn mới, cả nước chung tay vì người nghèo, không để ai bị bỏ lại phía sau.
Doanh nghiệp Việt Nam hội nhập và phát triển, cán bộ công chức viên chức thi đua thực hiện văn hóa công sở.
Gắn với đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Tiếp tục đổi mới công tác thi đua khen thưởng trong tình hình mới.